bên cạnh đó việc điều chỉnh rút ngắn thời gian làm bài thi cũng như điều chỉnh đề thi đột ngột đã khiến nhiều thí sinh cũng như giáo viên lo lắng

nếu mà đề nâng cao thì em nghĩ là rất khó cho những bạn mà không học giỏi còn nếu mà đề rơi vào những phần cơ bản thì em nghĩ là có thể làm được
kiến thức thì chúng tôi đã chuẩn bị cho các con rất tốt rồi nhưng bây giờ nó chỉ có thay đổi về thời gian thôi

Mới đây, Sở Giáo dục và Đào tạo cho biết việc cắt giảm thời gian thi mục đích là để giảm áp lực cho học sinh.
Tuy nhiên, cấu trúc đề thi vẫn đảm bảo theo quy định 4 mức độ: nhận biết, thông hiểu, vận dụng và vận dụng cao.
Có thể nói, thời gian qua, việc học và ôn tập của khối lớp 9 năm nay chịu nhiều ảnh hưởng do diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Chính vì thế, những quyết sách ổn định, hợp lý, tránh xáo trộn tâm lý chính là liều thuốc tinh thần tốt nhất với các em lúc này.